Liên minh châu EU vừa nhất trí gia hạn quy định miễn thuế nhập khẩu đối với hàng hóa từ Ukraine thêm một năm nữa.
Sau khi bãi bỏ lệnh cấm nhập khẩu ngũ cốc do một số quốc gia EU áp đặt.
Hội đồng EU cho biết các bộ trưởng về thương mại của các nước thành viên EU đã đồng ý biện pháp gia hạn trên trong cuộc họp ngày 25 tháng 5.
Hồi tháng 6 năm ngoái, EU đã dỡ bỏ thuế quan và các hạn chế khác trong 12 tháng đối với hàng hóa từ Ukraine.
Việc đình chỉ tất cả các loại thuế đối với hàng nhập khẩu từ Ukraine đã dẫn đến khiếu nại từ các tổ chức nông nghiệp.
Đỉnh điểm là việc Ba Lan và Hungary cấm nhập khẩu một số ngũ cốc của Ukraine vào tháng 4.
Các quốc gia này đã trở thành tuyến đường trung chuyển ngũ cốc của Ukraine, vốn không thể được xuất khẩu qua các cảng Biển Đen.
Theo thỏa thuận mới, năm quốc gia láng giềng với Ukraine là Hungary, Ba Lan, Bulgaria, Romania và Slovakia.
Sẽ cho phép các nông sản này quá cảnh để xuất khẩu sang các nước khác.
Song cấm bán một số loại ngũ cốc của Ukraine trong thị trường nội địa.